chiếc vòng tay handmade xinh xắn với những ý nghĩa đặc biệt sẽ được hoàn thành nhanh chóng

mọi thông tin chi tiết xin được gửi về chương trình thắp sáng niềm tin
Truyền thống cùng những ngành nghề mới học hỏi được đang là con đường thiết thực và ý nghĩa, góp phần tạo ra công ăn việc làm, nâng cao chất.

còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau